Tiếp đó, Tổ chức Y tế Thế giới WHO công bố kế hoạch cập nhật với dịch COVID-19.
Trong đó đưa ra các chiến lược quan trọng nếu được thực hiện trong năm 2021.
sẽ giúp thế giới chấm dứt giai đoạn khẩn cấp của đại dịch.
Đây là ba kịch bản có thể xảy ra về cách virus có thể phát triển trong năm tới.
Kịch bản thứ nhất trong kịch bản cơ bản này được coi là mô hình làm việc của WHO.
Virus gây ra các đợt bùng phát ít nghiêm trọng hơn với các đợt cao điểm định kỳ.
Khi khả năng miễn dịch suy giảm, có thể cần tiêm vaccine COVID-19 nhắc lại.
Cho những người có nguy cơ cao nhất.
Dịch bệnh có thể theo mô hình theo mùa, với đỉnh điểm vào những tháng lạnh hơn.
Tương tự như bệnh cúm.
Kịch bản thứ hai trong kịch bản tốt nhất của WHO.
Các biến thể trong tương lai sẽ ít nghiêm trọng hơn đáng kể.
Khả năng bảo vệ khỏi bệnh nặng sẽ lâu dài mà không cần tiêm nhắc lại trong tương lai.
Hoặc phải thay đổi đáng kể với vaccine hiện tại.
Kịch bản thứ ba, trong trường hợp xấu nhất, virus biến đổi thành một mối đe dọa mới.
Có khả năng lây truyền cao và gây chết người hơn.
Trong trường hợp này, vaccine sẽ kém hiệu quả hơn và khả năng miễn dịch khỏi bệnh nặng.
Và tử vong sẽ suy yếu nhanh chóng, đòi hỏi những cải tiến đáng kể với vaccine hiện có.
Và một chiến dịch tiêm nhắc lại rộng rãi cần triển khai cho các nhóm dễ bị tổn thương.
Để giúp chấm dứt tình trạng khẩn cấp.
WHO kêu gọi các quốc gia tiếp tục hoặc tăng cường khả năng giám sát virus.
Để phát hiện những dấu hiệu cảnh báo sớm về những thay đổi đáng kể của virus.
Tổ chức Y tế của Liên Hợp Quốc cũng kêu gọi cải thiện việc phát hiện COVID-19 kéo dài.
Để truy vết và giảm thiểu tình trạng bệnh tật lâu dài sau khi đại dịch kết thúc.